Nhận lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Liên bang Myanmar U Win Myint, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Việt Nam sẽ thăm chính thức Myanmar từ ngày mai 16 tháng 12 đến ngày 18 tháng 12 năm 2013.
Chuyến thăm chính thức Myanmar của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ đối tác hợp tác toàn diện Việt Nam Myanmar.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực thương mại, đầu tư, an ninh quốc phòng.